Theo thống kê của Viện Dược liệu, Việt Nam là quốc gia có tiềm năng lớn về trồng và phát triển dược liệu.
Chúng ta có trên 5.000 loài thực vật và nấm, hơn 400 loài động vật và 75 loại khoáng vật có công dụng làm thuốc.
Trong số đó có nhiều loại dược liệu xếp vào loại quý hiếm trên thế giới.
Tuy nhiên, dược liệu vẫn chưa phải là mặt hàng xuất khẩu mang lại giá trị kinh tế cao bởi nhiều lý do.
Trong đó quan trọng nhất là do công tác quản lý chất lượng các sản phẩm dược liệu, đặc biệt là dược liệu cổ truyền còn nhiều hạn chế.
Tại hội chợ dược liệu lần đầu tiên được tổ chức tại Hà Nội.
Tất cả các loại dược liệu cổ truyền quý hiếm của Việt Nam được các địa phương mang tới cho thấy.
Nguồn tài nguyên dược liệu được cộng đồng các dân tộc Việt Nam tích lũy là vô cùng phong phú.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới, có đến 80% dân số ở các nước đang phát triển vẫn dựa vào thuốc thảo dược để chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Tại Việt Nam, mỗi năm nước ta tiêu thụ khoảng 50 đến 60 nghìn tấn các loại dược liệu khác nhau.
Sử dụng vào việc chế biến vị thuốc y học cổ truyền.
Nguyên liệu ngành công nghiệp dược, người dân Việt Nam vẫn rất tin tưởng sử dụng dược liệu cổ truyền. Thì theo tôi ấy, không có gì tốt hơn người Việt không phải chọn hàng Việt mà người Việt nên chọn những thành phần mà trong dược liệu của Việt Nam có, mà các nhà tiền bối và các nhà sau tiền bối đã dành công học tập và hun đúc nó để tạo dựng nên một cái sản.
Mặc dù có tiềm năng lớn nhưng hiện nay Việt Nam mới chỉ tự cung cấp được 25% nguyên liệu để phục vụ việc sản xuất.
Còn lại 75% vẫn phải nhập khẩu.
Đây chính là vấn đề đặt ra với các cơ quan quản lý nhà nước để thúc đẩy ngành dược liệu phát triển. Bộ Y tế và Bộ Nông nghiệp Phát triển.
Thôn đang phối hợp rất chặt chẽ. Thứ nhất là nuôi trồng phải đạt các cái chuẩn, rồi như là chuẩn theo GAP, đấy, tất cả các cái khâu phải đạt chuẩn.
Thì cái chất lượng dược liệu ra mới tốt. Thứ hai là Bộ Y tế lại có một cái kiểm định chất lượng trước khi vào các cái bệnh viện y học cổ truyền.
Để đảm bảo dược liệu nói chung và các cái thuốc kể cả nhập khẩu, nguồn nguyên liệu từ các nước và tại chỗ.
Đều đảm bảo chất lượng trước khi mà sử dụng trên bệnh nhân tại các bệnh viện y học cổ truyền trong nước.
Với tiềm năng lớn, ngành dược liệu hứa hẹn sẽ mang lại nguồn thu tốt khi xuất khẩu ra thị trường quốc tế.
Để cân bằng tỷ lệ xuất nhập khẩu, cơ quan quản lý nhà nước cần thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng.
Về đẩy mạnh phát triển ngành dược liệu cổ truyền.
Thay vì chế biến thô, hiệu quả thấp, phải nâng cao chất lượng, sản xuất sản phẩm có thương hiệu.
Các đơn vị trồng chế biến xuất khẩu dược liệu cần phải thay đổi cách tiếp cận, minh bạch chất lượng sản phẩm.
Cái việc đầu tiên là mình phải chú trọng rất nhiều đến chất lượng và cái thái độ phục vụ và hành động của mình.
Trước sau như một để làm sao là khi mà bị bôi nhọ hay là khi mà bị những cái thủ đoạn.
mà mà chuyển sang như một để làm sao là khi mà bị bôi nhọ hay là khi mà bị những cái thủ đoạn
Những cái đối tác của mình họ vẫn rất tin vào mình, họ rất tin vào mình.
Họ thấy rằng cái con người đấy và cái doanh nghiệp ấy rất là chững chạc, rất là đàng hoàng.
Phải nuôi trồng phát triển nhưng vẫn phải bảo tồn những cái cây dược liệu mà vốn đã cạn kiệt.
Theo khai thác tự nhiên thì không nên phải bảo tồn cái giống đó.
Còn nếu mà chúng ta nuôi trồng trọt để giải quyết công ăn việc làm cho nông dân.
Và với khối lượng lớn để mà xuất khẩu sang Trung Quốc cũng như các nước khác thì cần phải khuyến khích.
Và đấy cũng là một cái hoạt động rất là có.
Lợi cho dân, cho nước và cho người nông dân.
Phát triển dược liệu là một hướng đi bền vững nhằm phát huy tiềm năng trồng sản xuất dược liệu của đất nước.
Để thực hiện được điều này, cần xây dựng nền công nghiệp chế biến dược liệu đủ mạnh.
Để sản xuất các sản phẩm có chất lượng tốt, đáp ứng nhu cầu trong nước và xuất khẩu.